Theo quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2018, kết quả thi sẽ được công bố chậm nhất là vào ngày 11 tháng 7.
Tất cả các thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 đều có quyền được phúc khảo bài thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, chậm nhất là đến ngày mười tháng 7.
Các hội đồng thi xuất kết quả chấm thi và hoàn thành việc đối chiếu kết quả thi chậm nhất là vào ngày 11 tháng 7.
Hội đồng thi công bố và thông báo kết quả cho thí sinh vào ngày 11 tháng 7.
Và chậm nhất ngày 15 tháng 7 phải báo cáo kết quả xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sơ bộ.
Việc công bố kết quả xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông chậm nhất là ngày 17 tháng 7.
Tất cả các thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 đều có quyền được phúc khảo bài thi.
Thí sinh nộp đơn phúc khảo bài thi tại chính nơi thí sinh đăng ký dự thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tập hợp danh sách đề nghị phúc khảo và gửi danh sách đề nghị phúc khảo đến các hội đồng thi.
Thời gian nhận đơn xin phúc khảo, trường trung học phổ thông nơi thí sinh đăng ký dự thi sẽ nhận đơn xin phúc khảo bài thi của thí sinh trong vòng 10 ngày kể từ khi công bố điểm thi trung học phổ thông quốc gia.
Hội đồng thi phải công bố và gửi kết quả phúc khảo bài thi cho thí sinh trong vòng 15 ngày kể từ ngày hết hạn nhận đơn phúc khảo.